Tin vui đối với những du khách Việt Nam sẽ tới Hàn Quốc trong 3 tháng cuối năm nay.
Đó là sẽ được miễn lệ phí xin visa.
Chính phủ Hàn Quốc đã quyết định miễn phí xin thị thực ngắn hạn cho công dân các nước Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam, từ ngày 1 tháng 10 đến 31 tháng 12.
Đây là chương trình nhằm chào đón hội nghị thượng đỉnh kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại Hàn Quốc ASEAN.
Diễn ra trong tháng 11 tại Busan.
Du khách sẽ không phải nộp 20 đô la Mỹ, tức là vào khoảng 460.000 đồng, lệ phí xét duyệt.
Nhưng lệ phí tiếp nhận hồ sơ trị giá 390.000 đồng vẫn thu như cũ.
Ngoài ra, các loại visa khác đều không thay đổi.